Của khu vực Nam Bộ. Trên biển, khu vực phía Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau sẽ có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6 giật cấp 7 với sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và gây ra tình trạng biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.